Như vậy là chúng ta vừa được hiểu về bonsai handmade là như thế nào.
Nhưng để hiểu rõ hơn về loại hình nghệ thuật này.
Thì xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với chị Vũ Thùy Dương.
Là một người đã dành nhiều thời gian để tìm hiểu.
Và cũng như chị là một trong những người đang làm ra những tác phẩm về bonsai handmade.
Xin chào chị Dương, cảm ơn chị đã cho Quyên ngày hôm nay được đến đây.
Và được tìm hiểu về nghệ thuật bonsai handmade.
Vậy đối với bonsai handmade thì cần có những nguyên liệu nào?
Và có những loại hình bonsai cụ thể như thế nào?
Có hai loại chính, đó là bonsai trên thân đồng và bonsai trên gỗ lũa.
Bonsai trên thân đồng thì là bạn sử dụng từng sợi đồng một.
Bạn cuốn thành một cái cây lớn và làm thành một cái cây handmade, bonsai handmade đấy.
Còn bonsai trên gỗ lũa thì là dựa trên cái thế gỗ.
Và làm những cái cây nhỏ thành những cái tán nhỏ để thành một cái cây lớn ở trên gỗ lũa.
Bonsai trên thân đồng thì cần nhất là các sợi dây đồng.
Và có thể thêm đá vào nữa.
Để tạo thêm cái sự khác biệt.
Còn bonsai trên gỗ lũa thì có gỗ lũa, có thân cây nhỏ.
Và các nguyên liệu hạt để kết lên cái cây.
Tạo nên một cây bonsai bằng đồng không hề là một việc làm đơn giản.
Đầu tiên là chọn dây nhôm cứng hoặc dây đồng mạ tĩnh điện để làm khung.
Tuyệt đối không nên dùng dây thép vì nó quá cứng, không thể tạo nên sự mềm dẻo.
Còn bonsai làm từ gỗ lũa thì cần phải gia công thật tốt.
Bởi gỗ lũa là phần lõi ở gốc của các cây cổ thụ sau khi bị chết.
Đặc trưng của gỗ lũa là nó rất cứng và không bao giờ bị mối mọt xâm hại.
Từ lâu, gỗ lũa đã được các nghệ nhân khéo léo tạo nên những đồ cao cấp có giá trị cao dùng để trang trí.
Không chỉ ở Việt Nam, gỗ lũa còn được ưa chuộng ở nước ngoài.
Có lẽ chính vì sự tinh tế nên loại gỗ này rất thích hợp để làm cây bonsai handmade.
Chị Dương này, Quyên thấy là ở đây có rất là nhiều những cái hạt cườm được kết nối với lại dây đồng cầu kỳ như thế này.
Thì Quyên nghĩ để tạo ra một cái sản phẩm bonsai như Quyên được chiêm ngưỡng ở đây thôi á.
Thì nghĩ là chắc là sẽ rất là mất nhiều thao tác.
Vậy chị có thể chia sẻ là để tạo hình ra những cái loại bonsai như thế này chị mất thời gian bao lâu?
Với ngoại hình nghệ thuật bonsai handmade này thì mỗi một thể loại thì lại có mất một thời gian khác nhau.
Chẳng hạn như trên thân đồng thì lại phải sử dụng từng sợi dây đồng nhỏ kết thành một cái thân lớn.
Còn gỗ lũa thì lại là từng cái cây nhỏ rồi gắn lên thành một cái cây lớn.
Thì thời gian nó rơi vào khoảng 5 ngày đến một tuần để bạn có thể hoàn thành một tác phẩm vừa phải.
Còn lớn hơn thì sẽ mất nhiều thời gian hơn.
Vậy chúng ta cần có những cái thao tác như thế nào để có thể

Những cái tác phẩm mà Như Hồng Quyên được chiêm ngưỡng ở đây.
Nếu mà ví dụ như là chế tác trên gỗ lũa này thì đầu tiên là từ những cái hạt nhỏ như này.
Cái hạt nhỏ như này bạn sẽ phải kết từng cái hạt nhỏ này và kết thành một cái hạt lớn.
Một khối lớn như này, rồi từ khối lớn này thì lại phải kết vào cái cây như này.
Và một cái gỗ lũa thì dựa vào cái gỗ lũa sẽ phải kết khoảng 2 cây hoặc 3 cây gì đó.
Để mà nó thành một cái tác phẩm lớn.
Còn gỗ lũa ngoài ra.
Đây là cái cây.
Còn gỗ lũa thì mình cũng phải xử lý nữa.
Bởi vì khi mà nó mang về nó chỉ là cái gỗ thô thôi.
Thì mình sẽ lại phải bỏ những cái thành phần dư thừa đi.
Những cái bụi đất đi.
Xong rồi mình xử lý.
Có nghĩa là mình phải sơn nhiều lớp lên để cái gỗ nó không bị hỏng, hư hỏng, mối mọt theo thời gian.
Mà nó chơi được lâu.
Thì mình sẽ phải mất công đoạn để làm gỗ nữa.
Việc làm nên một tác phẩm bonsai cần nhiều thời gian.
Và công sức.
Những cây nhỏ thì dường như chỉ mất khoảng từ 2 đến 3 giờ để hoàn thành.
Còn cây to thì có khi đến vài tuần.
Nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố lắm.
Thứ nhất là nguyên liệu.
Thứ hai là tay của người làm ra cái cây bonsai đấy.
Để làm ra cái bonsai đấy thực sự là rất là kỳ công.
Bởi vì nó rất là nhiều bước.
Tuy là nó nhỏ thôi nhưng mà lúc nào cũng phải làm thật là tinh tế.
Thì nó mới tạo ra được một cái cây đẹp.
Tuy nhiên, đối với những người làm thì công đoạn tạo thế cho cây được cho là khó nhất.
Nó không chỉ đòi hỏi họ cần phải có kiến thức về bonsai, về cây cảnh nói chung.
Mà còn cần phải có một đôi bàn tay khéo léo.
cùng với sự cảm nhận nghệ thuật tinh tế

nhưng nó là nguyên liệu

tạo ra một thế giản cây
Mà có thể mà đẹp và tự nhiên nhất thì là một cái vấn đề rất là khó khăn.
Bởi vì mình phải tìm tòi học hỏi rất là nhiều những cái hình ảnh bonsai thật ở trên mạng.
Để mình làm sao mà mình có thể đưa vào một cái cây mà tạo dáng thế tự nhiên nhất.
Và để người thưởng thức nó mà cảm thấy được cái vẻ đẹp từ cái cây bonsai đấy.
Vẫn sáng tạo kiểu dáng theo ý muốn, nhưng những chậu cây tươi tắn và lung linh này.
Lại có phần trẻ trung hơn, sinh động hơn.
Những chậu cây này có thể khiến chúng ta bị cuốn hút ngay từ cái nhìn đầu tiên.
Màu sắc sặc sỡ, hiện đại với chất liệu từ lõi thép.
Dây đồng, hạt cườm, gỗ, nhưng lại rất cổ điển và sang trọng.
Nhờ sở hữu các thế, dáng theo phong cách Nhật Bản.
Cây bonsai handmade thực sự là sản phẩm nghệ thuật trang trí ấn tượng.
Trong quá trình mà chị thực hiện những thao tác để có một sản phẩm hoàn chỉnh như thế này thì gặp phải những khó khăn cụ thể nào ạ?
Có những cái khó khăn ban đầu của mình khi làm cái cây này ấy, đó là ứng dụng làm sao lên cái thân gỗ lũa đấy mà nó ra cái dáng bonsai như là tự nhiên ấy.
Làm sao để mà kết nó lên như thế, rồi đi tìm kiếm cái nguyên vật liệu sao nó phù hợp nữa để mà làm một cái cây như thế.
Và quan trọng nữa là nó lại rất lâu công để mà làm một cái cây thường mất là 5 ngày đến một tuần ấy, thì lại phải ngồi kiên nhẫn để mà đủ sức kiên nhẫn kiên trì để mà tạo cái dáng cây lên.
Tạo ban đầu thì nó cũng không được đẹp lắm đâu, nó cũng có nhiều cái điểm thô lắm, rồi lại phải so sánh với tự nhiên là cái cây tự nhiên thì người ta mọc như thế nào, ra làm sao, thì cái này mình cũng phải áp dụng như thế.
Để làm sao cho nó có những cái tán cây, những cái khối hình khối nó thật là mượt mà, nó tự nhiên, nó không bị cứng quá, bởi vì của mình là hand.
Handmade mà tay mình làm mà thì nó sẽ khác với tự nhiên hơn.
Để có thể tạo ra những cái hình dáng khác nhau cho bonsai handmade thì chị đã tìm những cái nguồn tài liệu hay là học tập tại đâu?
Mình học hỏi ở trên internet ấy, có nghĩa là ở thế giới thì họ cũng chơi rồi, họ cũng làm rồi, thì mình học hỏi ở trên đấy nhưng mà làm sao lại phải đưa về cho nó phù hợp với văn hóa người Việt.
Ở thế giới thì họ có thể những cái cây nó nhỏ nhỏ xíu xíu thôi, vừa vừa thôi, nhưng ở người Việt mình thì mình phải làm cho nó đa.
Dạng hơn về nguyên liệu, về màu sắc, về các dáng thế phù hợp với nhà Việt mình nữa.
Thì đó là những cái khó khăn mà phải đi tìm hiểu.
Chị Dương này, nếu mà qua chương trình ngày hôm nay có những người mà họ không chỉ mong muốn được chơi cái loại hình nghệ thuật này mà họ còn yêu thích, họ muốn được tự tay mình tạo ra những cái sản phẩm bonsai handmade như thế này.
Thì theo chị là những yếu tố gì là cần thiết nhất lưu ý đối với những người khi mà họ muốn chơi loại hình nghệ thuật này?
Nếu mà với những người mà có hứng thú với cái bộ môn này ấy, thì yêu cầu mọi người duy nhất là chỉ cần kiên nhẫn thôi.
Kiên nhẫn và có một chút hứng thú say mê với nó nữa thì mình sẽ làm được thôi.
Còn làm thì vì cái này nó do khiếu thẩm mỹ của mỗi người, do mắt nhìn của mỗi người thì họ sẽ tạo nên những tác phẩm riêng của bản thân mình.
Nhưng cần nhất là sự kiên nhẫn.
Và chúc cho chị Dương sẽ có thật là nhiều ý tưởng sáng tạo để ra thêm được nhiều những cái tác phẩm mới cho loại hình nghệ thuật bonsai handmade này.
Thưa quý vị khán giả, hy vọng là qua chương trình ngày hôm nay thì với những quý vị nào đặc biệt yêu thích bonsai thì chắc chắn là quý vị đã có thêm một lựa chọn mới cho mình.
Để có thể trang trí trong gia đình của mình thêm phần màu sắc hơn.
Và còn với những quý vị nào mà yêu thích môn nghệ thuật này, muốn là một người chơi thì quý vị đã có thể hiểu thêm những cái thao tác hay là kiến thức.